Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Vận chuyển trái phép ma túy số lượng lớn, đối tượng Phan Văn Tuấn, chú xã Khánh Vĩnh Yên, huyện Can Lộc vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, lực lượng Hải quan Hà Tĩnh phối hợp.
Cùng phòng cảnh sát giao thông công an huyện Hương Sơn, công an huyện Vũ Quang bắt giữ. Khoảng 10 giờ ngày 4 tháng 6, tại tổ dân phố 1, thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Phan Văn Tuấn.
Khi đang vận chuyển 5 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 1 kg ketamin, một bánh heroin, tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng.
Tại thôn Yên Sơn, xã Khánh Vĩnh Yên, lực lượng chức năng thu giữ thêm một gói heroin, hai bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Một cân điện tử và một số đồ vật tài liệu khác có liên quan. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra, mở rộng chuyên án.
Công an thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Phạm Thị Phú, sinh năm 1977, trú tại phường Nghi Tân, thị xã Cửa Lò.
Về tội trộm cắp tài sản. Điều đáng nói, Phú là đối tượng đã từng có 10 tiền án về tội danh này.
Trước đó vào khoảng 4 giờ sáng ngày 31 tháng 5, khi đang lẻn vào trộm cắp tài sản.
Của khách du lịch tại khách sạn Công Đoàn thì Phú bị đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an thị xã Cửa Lò bắt giữ.
Được biết, từ khi mãn hạn tù trở về địa phương từ giữa năm 2018 đến nay, Phú tiếp tục trộm cắp tài sản và ba lần bị phát hiện đưa ra xét xử.
Tổng hình phạt hơn 10 năm tù. Phú hiện đang nuôi con 18 tháng tuổi nên được tại ngoại.
Một vụ cháy lớn tại một cây xăng tư nhân ở xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra vào trưa nay làm một người tử vong, hai người khác bị bỏng nặng phải nhập viện cấp cứu.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút, tài xế một xe bồn chuyên vận chuyển xăng dầu chưa xác định rõ danh tính, biển kiểm soát.
Lái xe vào cây xăng của doanh nghiệp tư nhân Trần Văn Ngôn đóng tại ấp Vĩnh Cầu, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Thì bất ngờ có tiếng nổ lớn gây cháy xe bồn và lan ra các trụ cấp xăng dầu gần đó.
Vụ hỏa hoạn khiến tài xế xe bồn tử vong, vợ chồng chủ cây xăng bị bỏng nặng phải nhập viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang đã điều hai xe cứu hỏa đến hiện trường.
Để khống chế và dập tắt đám cháy. Sau hơn một giờ, đám cháy đã được dập tắt.
Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Liên tiếp hai vụ đuối nước vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng khiến ba học sinh chết đuối.
Lực lượng cứu hộ đã phát hiện thi thể các em sau nhiều giờ tìm kiếm.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua mùng 4 tháng 6, 6 học sinh lớp 8A1 trường Trung học cơ sở Ninh Gia.
Rủ nhau ra hồ thủy điện Đại Ninh chơi. Hai em Nguyễn Trần Trọng Khang và Nguyễn Nhật Huy.
Không may trượt chân xuống vùng nước sâu, bị nước nhấn chìm. Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng và công an huyện Đức Trọng đã phối hợp với các lực lượng.
Tại chỗ tổ chức tìm kiếm suốt đêm ngày 4 tháng 6 và đến 10 giờ 30 phút sáng nay mùng 5 tháng 6 đã vớt.
Được xác hai em Khang và Huy. Cũng trong chiều qua, em Phạm Hào Chính, học sinh trường trung học cơ sở.
Tân Hội, huyện Đức Trọng, không may trượt chân xuống một hồ nước sâu gần nhà. Em Chính được người dân.
Phát hiện đưa đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng cấp cứu nhưng đã tử vong.
Theo Bộ Y tế, đến
Giờ chiều nay mùng 5 tháng 6, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới. Tính từ 6 giờ ngày 10.
Tháng 4 đến 18 giờ ngày 5 tháng 6 đã 50 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng. Hiện tổng.
Số ca mắc là 328, trong đó đã có 307 ca được điều trị khỏi bệnh. Như vậy là đến thời điểm này.
Chỉ còn 21 ca mắc COVID-19 đang được điều trị tại các cơ sở y tế. Trong đó, số ca âm tính lần 1 với SARS.
Cov hai là 10 ca, số ca âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 3 ca.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.